Bộ đội Biên phòng Quảng Trị, Công an tỉnh Quảng Trị phối hợp với lực lượng chức năng vừa bắt giữ 3 đối tượng trong đường dây mua bán vận chuyển trái phép chất ma túy xuyên quốc gia, thu giữ tại hiện trường 66.000 viên ma túy tổng hợp.
bộ đội biên phòng quảng trị công an tỉnh quảng trị phối hợp với lực lượng chức năng vừa bắt giữ ba đối tượng trong đường dây mua bán vận chuyển trái phép chất ma túy xuyên quốc gia thu giữ tại hiện trường sáu mươi sáu viên ma túy xuyên quốc gia thu giữ tại hiện trường sáu mươi sáu viên ma túy xuyên quốc gia